Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba.
Carlos Rafael Miranda Martinez đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại cuộc tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng đồng chí Carlos Rafael Miranda Martin.
Đã được bầu lại làm Chủ tịch Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ đoàn kết anh em, hợp tác toàn diện và tin cậy lẫn nhau giữa Đảng, Nhà nước.
Quốc hội, nhân dân hai nước Việt Nam và Cuba những năm qua không ngừng được củng cố và phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Hai nước đã gắn bó mật thiết, chứng kiến các bước phát triển của cách mạng mỗi nước.
Chủ tịch Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba trân trọng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian cho cuộc tiếp.
Nhấn mạnh Cuba và Việt Nam luôn sát cánh, ủng hộ lẫn nhau từ những năm tháng đấu tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ đất nước hay những giai đoạn khó khăn.
Đồng chí Carlos Rafael Miranda Martin bày tỏ vui mừng về việc đã có cuộc hội đàm thành công với Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cho rằng đây là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Cuba, ngày 2 tháng 12 năm 1960, mùng 2 tháng 12 năm 2020.